Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19, Bộ Y tế tiếp tục tổ chức đoàn kiểm tra, đánh giá mức độ an toàn của các cơ sở y tế, bệnh viện trong công tác phòng chống dịch và khám chữa bệnh.
Một số bệnh viện được đánh giá là có mức độ an toàn thấp và không an toàn. Bộ yêu cầu nghiêm túc rút kinh nghiệm, chấn chỉnh ngay công tác sàng lọc, phòng dịch. Những bệnh viện ở mức an toàn cần duy trì và không chủ quan.
Những bệnh viện được đánh giá không an toàn như Bệnh viện Mắt Sài Gòn Hà Nội, Bệnh viện Mắt Việt Nhật tiếp tục đóng cửa cho đến khi nào nghiêm túc chấn chỉnh. Những bệnh viện có mức độ an toàn thấp phải rút kinh nghiệm và nâng cao kiểm soát phòng chống dịch.
Bệnh viện Phổi Hà Nội, một trong những bệnh viện được đoàn kiểm tra đánh giá có mức độ an toàn thấp. Đây là bệnh viện có nguy cơ lây nhiễm cao vì những trường hợp mắc các bệnh đường hô hấp thường đến thăm khám.